Cùng trình bày, các bị cáo còn lại mong hội đồng xét xử xem xét các tình tiết giảm nhẹ để đưa ra phán quyết công tâm, khách quan và nhân văn.
Dự kiến hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày 29 tháng 5.